Sau khi tông vào giải phân cách, tài xế ô tô đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Một nhóm người khác xuất hiện tháo biển số và chùm bạt chiếc xe trên.
Hiện tài xế điều khiển chiếc xe con này vẫn chưa trình diện cơ quan chức năng để làm rõ vụ việc.
Đã hơn 10 năm kể từ khi nghị quyết 32 của chính phủ quy định người tham gia giao thông bằng mô tô, xe gắn máy bắt buộc đội mũ bảo hiểm.
Thế nhưng tại nhiều tuyến đường ở khu vực nông thôn, tình trạng người đi mô tô, xe gắn máy không đội mũ bảo hiểm vẫn diễn ra phổ biến.
Khu vực chợ xã Hà Thạch, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Hình ảnh người dân điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm đi hàng ngang lạng lách trên đường diễn ra khá phổ biến.
Bên cạnh đó, nhiều người còn đội cả mũ cối non lá thay cho mũ bảo hiểm khi lái xe.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, lực lượng cảnh sát giao thông công an thị xã Phú Thọ đã xử phạt trên 1.000 trường hợp vi phạm, cao hơn so với cùng kỳ.
Việc không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông không chỉ diễn ra ở địa bàn thị xã.
Mà còn diễn ra phổ biến ở nhiều vùng nông thôn khác trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi sẽ tiếp tục tuyên truyền về đến địa phương.
Tham mưu cho lãnh đạo để lực lượng chúng tôi đi đến tuần tra xuống tận địa bàn, tận khu vực dân cư để nhắc nhở và xử lý những lỗi vi phạm trên.
Theo các cơ quan chuyên môn, việc đội mũ bảo hiểm đúng quy định khi tham gia giao thông bằng xe gắn máy.
Có thể giảm tỷ lệ tử vong 45% và giảm tỷ lệ thương tật nặng.
Đến 70% khi xảy ra tai nạn.
Do đó, người dân khi tham gia giao thông hãy nghiêm chỉnh chấp hành quy định đội mũ bảo hiểm.
Giúp giảm thiểu những rủi ro có thể xảy ra, bảo vệ tính mạng sức khỏe của chính mình và mọi người.
Tại thành phố Đà Nẵng, trong 6 tháng đầu năm đến nay đã xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 26 người, bị thương 18 người.
Nếu so với cùng kỳ năm trước thì số vụ và số người chết giảm hẳn.
Đặc biệt không có tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Thưa quý vị và các bạn, đây là tuyến đường Ngô Quyền.
Thuộc liên quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Là tuyến đường chính dẫn vào cảng Tiên Sa.
Với trung bình mỗi ngày có khoảng 1.500 lượt xe đầu kéo các loại.
Chưa kể xe tải cỡ lớn lưu thông.
Rất thuận tiện cho việc vận chuyển hàng hóa.
Song đây cũng là tuyến đường thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông.
Thời gian qua, thành phố Đà Nẵng đã thực hiện nhiều giải pháp tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các phương tiện vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nhất là xe container và lắp đặt đèn tín hiệu.
Tại các ngã tư, góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông trên tuyến Ngô Quyền Ngũ Hành Sơn.
Tuy nhiên cần có giải pháp bảo đảm an toàn giao thông mang tính lâu dài.
Cùng với các biện pháp mạnh trong việc xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Triển khai các phương án phân luồng giao thông hợp lý.
Rất cần ý thức chấp hành tốt luật giao thông của người tham gia các phương tiện.
Nhất là lái xe container, xe tải, xe đầu kéo.
Để người dân thực sự an tâm khi lưu thông trên tuyến đường này.
Theo chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Ban soạn thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Đã bỏ quy định bắt buộc người điều khiển xe đạp điện, xe máy điện.
Phải có bằng lái hạng A khỏi dự thảo luật lần hai.
Và nghiên cứu điều chỉnh theo hướng cấp giấy phép lái xe hạng A1.
Cho người từ 16 tuổi trở lên đến dưới 18 tuổi.
Những người từ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi này.
Chỉ được điều khiển xe máy điện không vượt quá 4 kW.
Xe gắn máy có dung tích xi lanh dưới 50 phân khối.
Nội dung sửa đổi này nhằm đảm bảo mục tiêu nâng cao an toàn giao thông.
Cho học sinh phổ thông chưa đủ 18 tuổi.
Và đáp ứng yêu cầu của người dân trong việc cắt giảm điều kiện thủ tục hành chính.
Như vậy, theo dự thảo mới nhất, sẽ có 16 hạng giấy phép lái xe.
Tăng 3 hạng so với quy định trước đây.
Dịch vụ công đăng ký ô tô xe máy mới nhập khẩu và sản xuất lắp ráp trong nước.
Dự kiến sẽ được tích hợp trên cổng dịch vụ công quốc gia vào ngày 15 tháng 8.
Đánh dấu thời điểm công bố dịch vụ công thứ 1.000 được tích hợp trên cổng này.
Khi dịch vụ đăng ký ô tô xe máy mới nhập khẩu và sản xuất lắp ráp trong nước.
Được tích hợp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Người dân doanh nghiệp không cần đến gặp cơ quan hành chính nhà nước.
Mà thực hiện đăng ký trực tuyến theo hướng thủ tục sẽ hết sức rút gọn.
Hiện nay dịch vụ công nộp lệ phí trước bạ ô tô xe máy.
Đang được triển khai thí điểm tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Dịch vụ đã hoàn thành hệ thống truyền nhận và chia sẻ dữ liệu điện tử.
Về thông tin đăng kiểm có ký số của các loại phương tiện ô tô.
Xe gắn máy mới giữa đăng kiểm và thuế.